Đợt là từ 100 đến 300 mm, có nơi còn trên 400 mm. Ở khu vực thủ đô Hà Nội từ nay cho đến ngày 4 tháng 8 cũng có mưa to đến rất to và có dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Với lượng mưa lớn như vậy, thời gian lại kéo dài.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 3 cho đến 6 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao có khả năng đạt trên mức báo động 2.
Thượng lưu sông Lô, sông Hoàng Long, sông Kỳ Cùng và lưu lượng đến hồ Hòa Bình.
Trên sông Đà, thượng lưu sông Mã đạt mức từ báo động 1 cho đến báo động 2.
Thượng lưu sông Thái Bình, Bằng Giang, hạ lưu sông Mã lên mức báo động 1.
Hạ lưu sông Cả còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng.
Đặc biệt là đối với các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Cao Bằng, Hà Giang, Yên Bái, Lào Cai, Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Thanh Hóa và Nghệ An.
Do có mưa lớn kéo dài nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ cũng như là khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh giảm xuống dưới 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.